Vừa tổ chức hội nghị giao ban lực lượng kỹ thuật hình sự công an các tỉnh thành khu vực phía Nam lần thứ.
Năm 2022, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn về lực lượng, phương tiện, điều kiện làm việc.
Nhưng được sự quan tâm chỉ đạo của lãnh đạo công an các cấp, lực lượng kỹ thuật hình sự công an 23 tỉnh thành phía Nam.
Đã nỗ lực phấn đấu hoàn thành, đạt và vượt nhiều chỉ tiêu trong chương trình, kế hoạch công tác.
Lực lượng kỹ thuật hình sự đã tham gia khám nghiệm hiện trường 38.092 vụ, chiếm 49% công tác kỹ thuật hình sự của cả nước.
Tăng 1.547 vụ so với năm hai nghìn mười tám.
Tại hội nghị, lãnh đạo Viện Khoa học Hình sự đề nghị các đơn vị cần đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Tiếp tục nâng cao chất lượng, đổi mới hình thức.
Mở rộng quy mô và chuẩn hóa công tác đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ kỹ thuật hình sự và pháp y.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ, đột phá trong công tác kỹ thuật hình sự công an cấp huyện.
Và quan tâm việc triển khai các lĩnh vực giám định mới khi đủ điều kiện.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 4, tất cả những thuê bao di động đang hoạt động.
Nếu chưa tiến hành chuẩn hóa thông tin cá nhân theo quy định.
Thì sẽ nằm trong diện có nguy cơ bị khóa thuê bao.
Và đây là một trong những nội dung đang thu hút sự chú ý của dư luận trong thời gian vừa qua.
Vậy việc chuẩn hóa thông tin thuê bao là như thế nào?
Và người dân sẽ được thụ hưởng những điều gì khi tiến hành chuẩn hóa thông tin thuê bao?
Ngay sau đây, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Biên tập viên Linh Chi sẽ trình bày cụ thể.
Thưa quý vị, chuẩn hóa thông tin thuê bao là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Nằm trong tổng thể thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu.
Về dân cư, định danh và xác thực điện tử, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2050.
Vì vậy mà từ ngày 15 tháng 3 cho đến ngày 31 tháng 3 là thời hạn được Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cương quyết đưa ra nhằm yêu cầu tất cả các doanh nghiệp viễn thông.
Phải tiến hành việc đối soát giữa thông tin thuê bao di động.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an.
Việc chuẩn hóa thông tin thuê bao thì đã nhận được sự đồng tình.
Ủng hộ của phía người dân cũng như cho thấy sự vào cuộc quyết liệt từ các nhà mạng. Cái chủ trương này là rất là tốt. Tôi thấy nó tin nhắn về điện thoại bảo là cái số thuê bao bây giờ nó chưa trùng khớp. Thế thì tôi đến cái chỗ mà Vinaphone tôi đi làm gần nhất thì tôi ghé vào thế.
Đến đây kê khai theo mẫu và sau đó chờ một vài phút là mọi người làm rất là nhanh và tôi thấy là rất là thuận tiện. Các cái trường hợp khác là SIM đứng tên người thân người nhà thì cần hai chủ thuê bao, cả chủ cũ chủ mới.
Và ra cửa hàng Viettel để có thể là chuyển nhượng thông tin sim.
Chúng tôi đang nhanh chóng thực hiện các giải pháp để tăng cường việc truyền thông đến khách hàng.
Tại các điểm giao dịch, nhân viên trực đến tối thiểu là 21 giờ để mà có thể phục vụ được cho khách hàng.
Đối với các khách hàng mà gặp khó khăn trong cái việc mà công tác chuẩn hóa.
Thì chúng tôi cũng sẽ có những cái nhân viên sẽ trực tiếp đến hỗ trợ khách hàng.
Hướng dẫn khách hàng để mà thực hiện chuẩn hóa tại nhà.
Vì sao phải chuẩn hóa thông tin thuê bao di động?
Quy trình chuẩn hóa được tiến hành ra sao là những câu hỏi được nhiều người quan tâm trong thời gian qua.
Phải thẳng thắn nhìn nhận rằng thời gian qua, các cuộc gọi, tin nhắn từ sim giác.
Thực hiện các hành vi lừa đảo, quảng cáo sai sự thật, thiếu văn hóa.
Đã trở thành nỗi ám ảnh với rất nhiều người dân.
Vì vậy mà đến thời điểm này, khi cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với trên 124 triệu thông tin gốc của công dân được cập nhật.
Thì việc xác thực, đối soát thông tin thuê bao di động được tiến hành với độ chính xác rất cao.
Và theo thống kê, trong tổng số gần 124 triệu thuê bao đang hoạt động hiện nay.
Thì có trên 3,8 triệu thuê bao có thông tin chưa trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hoặc là thông tin thuê bao không đúng quy định.
Hiện dữ liệu của các nhà mạng được chia sẻ kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, dữ liệu của từng thuê bao bao gồm họ và tên, thông tin chứng minh nhân dân, căn.
Cước công dân, ngày cấp, nơi cấp, ảnh chụp chân dung.
Tệp thông tin khách hàng này sau khi được các nhà mạng tiến hành bộ lọc.
Sẽ được gửi qua dữ liệu của Bộ Công an.
Hai hệ thống này tự động tiến hành đối soát.
Việc sai lệch thông tin giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông tin thuê bao tại nhà mạng.
Có thể do nhiều nguyên nhân như lỗi nhập liệu khi thực hiện số hóa dữ liệu thông tin thuê bao đăng ký tại nhà mạng.
Lỗi kỹ thuật trong quá trình đối soát hay thay đổi từ chứng minh nhân dân từ 9 số thành 12 số.
Thay đổi ngày cấp và hạn sử dụng giấy tờ.
Vì vậy, từng trường hợp có thông tin trùng khớp hoặc không trùng khớp.
Hệ thống dữ liệu của Bộ Công an sẽ trả kết quả về các nhà mạng.
Từ đó, từng thuê bao sẽ nhận được tin nhắn yêu cầu phải chuẩn hóa thông tin.
Và người dùng có thể thực hiện dưới nhiều hình thức như trực tiếp đến điểm cung cấp dịch vụ.
Qua website chính thức hoặc qua các ứng dụng của các nhà mạng trên điện thoại thông minh.
để kiểm tra thông tin thuê bao
Để kiểm tra thông tin thuê bao.
Người dùng có thể tự kiểm tra bằng cách nhắn tin miễn phí theo cú pháp TTTB gửi 14.
Sau khi tổng đài nhận được yêu cầu.
Thì sẽ trả về tin nhắn có đầy đủ thông tin như họ tên, ngày sinh.
Căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân, nơi cấp và ngày cấp.
Và dĩ nhiên, nếu thông tin này trùng khớp với thông tin của chủ sim điện thoại.
Thì đồng nghĩa rằng người dùng không cần chuẩn hóa thông tin.
Hiện có một số mốc cụ thể mà người dùng cần lưu ý nếu không cập nhật thông tin.
Đó là từ ngày 1 tháng 4 cho đến ngày
Năm tháng 4, thuê bao sẽ bị khóa một chiều.
Từ ngày 15 tháng 4 cho đến ngày 15 tháng 5.
Thuê bao sẽ bị khóa dịch vụ hai chiều.
Và sau ngày 15 tháng 5, thuê bao sẽ bị ngừng hoạt động và tiến hành thu hồi số.
Cái đợt này thì chúng ta mới nhằm vào 3,85 triệu thuê bao.
Là cái số thuê bao mà đang có cái sự khác lệch giữa hai cái cơ sở dữ liệu.
Về dân cư và cơ sở dữ liệu tại nhà mạng.
Thế thì tiếp tục là các nhà mạng cần phải rà soát tiếp những cái tập thuê bao còn lại.
Liên quan đến những cái dữ liệu mà số liệu nó chưa thực sự chính xác.
Nó còn mờ hoặc là những cái số liệu mà dùng những cái chứng minh thư mà đã hết hạn sử dụng.
Đây không phải là một cái đợt cuối cùng.
Mà đây là một cái đợt mà một cái bước tiếp theo.
Mà chúng ta có cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư để chúng ta làm cơ sở để đối soát.
Thì các nhà mạng sẽ tiếp tục với cái đà này.
Sẽ tiếp tục đối soát các cơ sở dữ liệu của thuê bao của mình.
Đưa ra các tập cần chuẩn hóa.
Và cũng mong rằng là cái người sử dụng cũng thấy rằng cái lợi ích mang lại cho bản thân mình.
Cũng như cho cộng đồng trong cái việc là chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Thực hiện khai thác thông tin cá nhân thì được theo quy định của pháp luật.
Và phải đảm bảo được cái tính bảo mật thông tin của công dân đó.
Chính vì vậy cho nên là trong cái quá trình thực hiện xác thực.
Thì tất cả những trường thông tin liên quan đến chìa khóa.
Sẽ được sử dụng để thực hiện kết nối giữa tra cứu giữa hai hệ thống.
Còn lại các cái thông tin mà không liên quan thì chúng tôi cũng sẽ không cung cấp.
Để đảm bảo được tính bảo mật thông tin của công dân.
Trong cái quá trình thực hiện thì đối với hệ thống của các nhà mạng.
Thì chúng tôi cũng đã kiểm tra rất là chặt chẽ về an ninh an toàn hệ thống.
Cũng như các cái biện pháp, giải pháp kết nối thì cũng được thẩm định.
Và phê duyệt đối với các phương án kết nối này.
Việc thực hiện xác thực thông tin thuê bao.
Thì sẽ giúp là giảm tải được việc dùng dữ liệu sạch từ thuê bao.
Cũng như là hạn chế tình trạng sim rác.
Quản lý được số lượng thuê bao một cách chính xác nhất.
Bắt đầu từ năm 2018, việc yêu cầu đăng ký thuê bao đã được triển khai.
Tuy nhiên mới chỉ dừng ở mức đối chiếu.
Đảm bảo trùng khớp giữa thông tin được khách hàng cung cấp khi mua và đăng ký sim.
Và thông tin được lưu trữ tại nhà mạng.
Tuy nhiên, từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Yêu cầu được đặt ra là khi tất cả số thuê bao mới khi phát sinh.
Bắt buộc phải được xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hiện với thông tin thuê bao di động chính chủ trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người dân có thể dễ dàng sử dụng để đăng nhập trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và thực hiện các dịch vụ hành chính công trực tuyến.
Làm hộ chiếu phổ thông, giao dịch các dịch vụ ngân hàng.
Tài chính, bảo hiểm và thương mại điện tử.
Và đặc biệt là tiến tới loại bỏ các hành vi lừa đảo, quấy rối.
Từ các cuộc gọi rác, tin nhắn rác.
Mỗi một số điện thoại đều đại diện cho một cá nhân cụ thể, chính xác và rõ ràng.
Mọi hoạt động của sim sẽ gắn với người chủ sở hữu của nó.
Thực tế thì đã có rất nhiều trường hợp người dùng bị mất sim.
Nhưng không thể báo khóa thuê bao cũng như khôi phục do thông tin đăng ký không đúng.
Thậm chí còn bị người khác sử dụng với mục đích xấu.
Và đến lúc này thì rất bất lợi cho người dùng.
Rõ ràng, nếu sử dụng thông tin không chính xác.
Thì chắc chắn sự an toàn và quyền lợi.
Của người tiêu dùng sẽ không được bảo vệ.
Do đó, cùng với sự hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Sự vào cuộc của các doanh nghiệp.
Cùng với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì cần sự đồng lòng vào cuộc của chính những người sử dụng.
Tiến hành chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Hướng tới xây dựng thị trường dịch vụ điện thoại di động.
Ngày một văn minh và an toàn.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.
Sử dụng triệt để mạng xã hội để mua bán, trao đổi công khai các loại vũ khí công cụ hỗ trợ. Ghi nhận qua rất nhiều vụ án cho thấy là nhiều giao dịch mua bán trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ công cụ hỗ trợ diễn ra trên mạng internet.
Khiến cho việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Phạm Văn Minh.
Sinh năm 2004 và Lâm Tấn Thịnh sinh năm 1995 cùng ngụ tp Hcm.
Để điều tra về hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí.
Công an thu giữ 19 khẩu súng, hơn 300 viên đạn và nhiều dụng cụ chế tạo súng.
Phạm Văn Minh khai nhận đã đặt mua linh kiện súng trên mạng xã hội.
Sau đó lắp ráp thành súng hoàn chỉnh và bán trên mạng để kiếm lời.
Theo ghi nhận của phóng viên, hoạt động mua bán trái phép vũ khí, vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ trên mạng internet đang diễn ra hết.
Phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi, gây bức xúc trong dư luận.
Bên bán lợi dụng việc không cần kê khai tên, địa chỉ, số điện thoại.
Mà vẫn tạo được tài khoản ảo để giới thiệu, hướng dẫn cách chế tạo, rao bán vũ khí.
Trong khi đó, người mua chỉ cần ngồi một chỗ có thể mua bất kỳ sản phẩm nào.
Do đó, việc điều tra xử lý của cơ quan chức năng gặp không ít khó khăn.
Các đối tượng này lợi dụng cái tính ẩn danh của cái không gian mạng.
Và sử dụng đa dạng các cái phương thức cũng như là dịch vụ trực tuyến để mà trao đổi mua bán.
Liên hệ và trao đổi qua các số điện thoại đã được chuẩn bị sẵn.
Như là cái sim rác, sim ảo của các nhà mạng và.
Hình thức chuyển tiền thì cũng rất là đa dạng, thậm chí là chuyển tiền qua các dịch vụ ví điện tử.
Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội thường sử dụng dịch vụ giao hàng bằng xe khách.
Hoặc dịch vụ chuyển phát nhanh để vận chuyển vũ khí và các.
Do sự thiếu kiểm soát của công ty vận chuyển.
Sự xuất hiện của vũ khí và công cụ hỗ trợ trong xã hội đã gây ra những hậu quả khôn lường.
Như các vụ cướp tài sản manh động, sử dụng súng để uy hiếp nạn nhân.
Hoặc sử dụng vũ khí để thanh toán lẫn nhau giữa các băng nhóm.
Không chỉ súng đạn, các loại hung khí vũ khí nguy hiểm khác như đao kiếm, giáo mát.
Cũng đang được bán tràn lan trên mạng xã hội.
Và việc mua bán, tàn trữ, sử dụng những vũ khí này là hành vi vi phạm pháp luật.
Trừ những cái loại vũ khí thô sơ là sử dụng cho cái mục đích là trưng bày triển lãm hoặc là đồ gia bảo.
Và với những cái trường hợp mà chế tạo, sử dụng, tàng trữ hay là vận chuyển những cái vũ khí thô sơ.
Sẽ bị xử phạt ở mức là từ 10 đến 20 triệu đồng.
Theo quy định tại điều 11 của Nghị định 144 năm 2021.
Và ở trường hợp đã từng bị xử lý vi phạm hành chính về cái hành vi này.
Hoặc là đã bị kết án về những cái tội danh liên quan đến cái việc là tàng trữ sử dụng.
Cái vũ khí thô sơ mà vẫn tiếp tục tái phạm thì sẽ bị xem xét xử lý hình sự.
Xác định công tác vận động thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo nổ.
Có vai trò quan trọng trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các địa phương trên cả nước.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và toàn dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm.
Đồng thời triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp phù hợp với đặc điểm tình hình địa bàn.
Dân cư, góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong quần chúng nhân dân về công tác này.
Sau vụ chìm cano làm 17 người thiệt mạng trên tuyến đường thủy nội địa Cửa Đại.
Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm soát.
Đối với từng phương tiện chở khách.
Và mới đây, Phòng Cảnh sát Đường thủy tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Quảng Nam và các đơn vị trên tuyến ra mắt mô hình tuyến đường thủy nội địa.
Cửa Đại Cù Lao Chàm văn hóa an toàn.
Mô hình được kỳ vọng là sẽ nâng cao ý thức chấp hành giao thông đường thủy.
Và đảm bảo an toàn cho du khách.
Tuyến đường thủy nội địa Cửa Đại Cù Lao Chàm văn hóa an toàn.
Mô hình có sự phối hợp chặt chẽ của 6 đơn vị có mặt trên tuyến.
Ban chỉ đạo sẽ tập trung vào công tác tuyên truyền các văn bản pháp luật.
Liên quan đến an toàn giao thông đường thủy, cứu nạn cứu hộ.
Xử lý các phương tiện vi phạm và đấu tranh phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Ngoài ra, một tổ tự quản với sự tham gia của 14 chủ phương tiện thuyền viên.
Cũng được thành lập.
Sự gắn kết giữa các thành viên sẽ là tiền đề để xây dựng bến thủy an toàn, văn hóa.
Trước đây thì chưa có cái mô hình này thì chúng tôi còn lạc loài.
Đi trên biển thì những cái thông tin với nhau hoặc là cái sự đoàn kết nó chưa có.
Bây giờ thành lập cái tổ này rồi.
Chúng tôi sẽ có cái mối liên hệ các cái về vấn đề thời tiết.
Về vấn đề an toàn, về cứu hộ cứu nạn trên biển.
Chúng tôi sẽ gắn kết với nhau và mục đích chung là để đảm bảo cho du khách ra đảo về lại được an toàn.
Riêng cái về đội quản lý ở đây thì về việc mà thực hiện và phối hợp với biên phòng và bến.
Phối hợp với nhau.
Để thực hiện theo đúng quy trình và quy định của pháp luật.
Cù Lao Chàm cách đất liền 18 km.
Đây là hòn đảo được UNESCO công nhận là khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Mỗi năm thu hút hàng trăm nghìn lượt khách đến tham quan.
Do đó vấn đề an toàn cho du khách phải được đảm bảo.
Ngoài xây dựng mô hình, phòng cảnh sát đường thủy sẽ tiếp tục duy trì công tác tuần tra kiểm soát.
Giám sát 92 phương tiện hoạt động trên tuyến.
Trong thời gian qua.
Thì trong công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Trên tuyến này cũng có số vi phạm cụ thể.
Chủ yếu là các hành vi điều khiển phương tiện chở quá số người cho phép.
Một số hành vi là sử dụng phương tiện không thực hiện cái đăng kiểm lại.
Hoặc là không bố trí đủ định biên thuyền viên.
Không hướng dẫn hành khách mặc áo phao. Và.
Những việc này chúng tôi sẽ tuyên truyền hướng dẫn từng thể cụ thể cho từng cái phương tiện.
Đồng thời sẽ tổ chức tuần tra.
Xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm.
Quảng Nam hiện có 342 km đường thủy nội địa.
Với 35 bến khách ngang sông.
Bến hành khách, bến tổng hợp.
Nhiều mô hình khác cũng đã được triển khai như tiếng loa an ninh.
An toàn giao thông đường thủy, bến đò an toàn.
Hướng đến đảm bảo an toàn cho người dân.
Với các giải pháp đồng bộ được đưa ra.
Hy vọng rằng sẽ không còn xảy ra các vụ tai nạn thương tâm.
Từ đó giúp người dân và du khách cảm thấy an toàn.
Khi di chuyển trên các tuyến đường thủy nội địa.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo